Hai vụ vận chuyển, mua bán, tàng trữ ma túy số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tại tỉnh Nam Định và Nghệ An triệt phá.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bắt quả tang Lò Văn Sáng cùng vật chứng là hai bánh heroin, 2 kg ketamin.
Số ma túy này được Lò Văn Sáng ngụy trang cất giấu trong can mật ong rồi vận chuyển bằng xe khách tuyến Điện Biên về Giao Thủy Nam Định tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Sáng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.